Năm 2018, tỉnh Phú Yên phấn đấu thu ngân sách đạt 4.000 tỷ đồng, tăng 198 tỷ so với năm 2017.
Trong đó chủ yếu vẫn là nguồn thu từ đấu giá quỹ đất với 1.039 tỷ đồng.
Đây là khoản thu không trực tiếp phản ánh hiệu quả tính năng động của nền kinh tế.
Năm 2018, tỉnh Phú Yên tiếp tục đưa ra mục tiêu tập trung tổ chức thành công các cuộc đấu giá.
Đối với các quỹ đất đã có kế hoạch khai thác, đảm bảo hoàn thành và vượt chỉ tiêu nguồn thu từ đất ít nhất 5%.
Để hoàn thành chỉ tiêu thu ngân sách, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đang tích cực đôn đốc các cơ quan chức năng.
Tiếp tục tăng cường phổ biến những quy định mới của luật đấu giá năm 2016 đến toàn thể công chức.
Viên chức, người lao động trong các đơn vị có thực hiện nhiệm vụ đấu giá.
Đặc biệt là hệ thống trung tâm phát triển quỹ đất cấp tỉnh, cấp huyện và các tổ chức đấu giá chuyên nghiệp.
Việc nỗ lực tăng nguồn thu ngân sách hàng năm của tỉnh Phú Yên là rất đáng ghi nhận.
Song theo các chuyên gia kinh tế, thu ngân sách từ đất là thu từ tài nguyên nên sớm muộn gì cũng hết.
Đây là một trong những khoản thu không trực tiếp phản ánh hiệu quả của nền kinh tế.
Việc cân đối ngân sách bằng cách tăng thu từ tiền sử dụng đất là không bền vững vì không thể tăng thu mãi nhiều năm sau đó.